Tỉnh Bình Phước có hơn 260 km đường biên giới tiếp giáp với Vương quốc Campuchia.
Nội biên có 15 xã thuộc ba huyện là Lộc Ninh, Bù Đốp và Bù Gia Mập.
Với đặc thù tuyến biên giới dài nên lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước luôn đề cao cảnh giác.
Đặc biệt không để các đối tượng xấu, các thế lực thù địch lợi dụng lúc nhân dân ta đang vui xuân đón Tết.
để ra tay thực hiện các hành động sai trái, phạm pháp.
Đứng chân trên địa bàn xã Lộc Thiện của huyện Lộc Ninh, đồn biên phòng Tà Nốt là điểm tựa vững chắc của nhân dân nơi đây.
So với các xã vùng biên ở huyện Lộc Ninh, thì Lộc Thiện là xã có trình độ dân trí thấp, đời sống của người dân còn nhiều khó khăn.
Trong đó, đồng bào dân tộc thiểu số chiếm một tỷ lệ cao.
Thu nhập chính chủ yếu dựa vào nông nghiệp, nhưng phương thức canh tác lại lạc hậu, khiến năng suất lao động thấp.
Chính vì vậy, việc giúp nhân dân đẩy mạnh sản xuất, phát triển kinh tế, nâng cao trình độ dân trí.
Góp phần cải thiện đời sống vật chất, tinh thần, văn hóa cho đồng bào ở những nơi này.
Được đồn biên phòng Tà Nút xác định là nhiệm vụ vừa có ý nghĩa cấp thiết, lại vừa cơ bản lâu dài.
Thông qua chương trình Ngân hàng bò giống do Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Phước phát động.
Đồn biên phòng Tà Nốt đã thực hiện trao tặng hoặc cho nhiều hộ dân mượn bò giống để nhân đàn.
Khi bò sinh sản thì con bê đầu tiên sẽ được chuyển sang cho hộ gia đình khác.
Cùng với bò giống, nhiều hộ dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn cũng được đồn hỗ trợ dê giống để phát triển chăn nuôi.
Những kết quả đó đã phần nào giúp bà con nơi vùng biên giảm bớt đi những khó khăn, thiếu thốn.
Từng bước nâng cao đời sống vật chất và tinh thần.
Gia đình tính.
Mua dê mà không có tiền, quá nghèo, thì bộ đội biên phòng thì giúp cái vốn để mua.
Mà được cái dê rồi tôi khó chịu khó đi lấy cỏ rồi ba cái lá cây cho nó ăn, giữ cái sức khỏe cho nó để mập tốt, sinh sản.
Cho gia đình có cái nguồn thu để giảm cái nghèo khó, ráng chăm sóc bò tốt để giảm cái nghèo.
Nhưng mình đã đi biết bao nhiêu rồi, mình cực khổ không có tiền mua, không có vốn liếng.
Bây giờ nhờ bộ đội biên phòng giúp đỡ, mình rất cảm ơn.
Cùng với việc giúp người dân xây dựng các mô hình kinh tế, đồn biên phòng Tà Nốt luôn chú trọng và đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Vận động mọi tầng lớp nhân dân khu vực biên giới nâng cao ý thức trách nhiệm trong việc tham gia hoạt động quản lý.
bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm với nhân dân đã trở thành phương châm hành động của cán bộ đội vận động quần chúng đồn biên phòng Tà Nốt.
Tuyên truyền vận động nhân dân thực hiện tốt các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nắm bắt tâm tư nguyện vọng, những nguyên nhân dẫn đến đói nghèo của bà con.
Đội vận động quần chúng tham mưu với chỉ huy đơn vị đưa ra những giải pháp giúp các hộ nghèo phát triển kinh tế.
Để ổn định cuộc sống cho bà con, cán bộ chiến sĩ đơn vị đã tích cực vận động người dân không nhậu nhẹt quá đà.
Không đánh cờ bạc, không bán đất canh tác, tích cực chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Tích cực lao động phát triển kinh tế.
Đặc biệt, lực lượng biên phòng đã xây dựng được mối quan hệ tốt đẹp với đội ngũ già làng.
Người có uy tín ở các thôn ấp, phát huy vai trò và tiếng nói của họ.
Để việc tuyên truyền các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước đạt hiệu quả cao nhất.
Trước đây, trong kháng chiến, dân làng và bộ đội luôn kề vai sát cánh bên nhau. Bu sŏk hay
Chúng tôi vào rừng đào củ mài, củ chụp, hái lá rừng để ăn.
Cái bụng tuy có đói, nhưng cùng bộ đội đánh giặc thì không bao giờ mệt mỏi.
Bọn chúng có súng, có máy bay thì chúng tôi có chông, có xà gạc, đào hầm trú ẩn, không sợ.
Giải phóng rồi, đồng bào và bộ đội luôn gắn bó, đoàn kết.
Bộ đội được cấp gạo, muối, thuốc men, quần áo, thì đồng bào cũng được nhận như vậy. រ យ សបាយ ឧដងហើយ ឆាត់រយឧ ដងហើ យ រយសបាយមក បាត់ ប្របាក ខ្លួ ន
Từ trước đến nay, đồn biên phòng luôn quan tâm đến bà con.
Tôi nói với bà con phải ổn định chỗ ở để sản xuất, làm ăn, đừng du canh, du cư nữa.
Giờ thì cuộc sống cũng ổn rồi.
Đồn biên phòng Tà Nốt thực hiện nhiệm vụ quản lý gần 14 km đường biên giới chính diện.
Để kịp thời ngăn chặn các đối tượng xấu, lợi dụng thời điểm nhân dân ta đang vui Tết đón xuân.
Ra tay thực hiện các âm mưu xấu, các việc làm phi pháp.
Thì nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, đề cao cảnh giác luôn được lãnh đạo đồn quán triệt chặt chẽ tới mỗi cán bộ chiến sĩ.
Đối với đồn thì Bộ Chỉ huy là chỉ đạo chung là cho tất cả các đồn ở tuyến biên giới là ăn Tết trước.
Trên cơ sở ăn Tết trước thì để cho anh em cán bộ chiến sĩ thứ nhất là chuẩn bị các cái.
Công việc sắp xếp và là chủ động trong cái vấn đề là trực Tết và bảo vệ Tết.
Đặc biệt là khi có cái tình huống phức tạp xảy ra thì anh em kịp thời là lên đường làm nhiệm vụ.
Ngoài những giờ thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, sẵn sàng chiến đấu.
Các cán bộ chiến sĩ còn tranh thủ, tích cực trong hoạt động tăng gia sản xuất.
Nhờ đó chất lượng bữa ăn hàng ngày được cải thiện đáng kể. Tăng cường sức khỏe để hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Cũng nhờ tích cực trong hoạt động tăng gia sản xuất.
Nên bữa cơm của cán bộ chiến sĩ trong những ngày Tết cũng trở nên đầy đủ hơn với nhiều loại thực phẩm.
Trong số cán bộ chiến sĩ ở đây, có những người lần đầu tiên đón một cái Tết xa nhà, xa gia đình, bố mẹ với nhiều cảm xúc.
Lần đầu tiên em đón Tết xa nhà thì em cảm thấy rất nhớ gia đình, nhớ bố mẹ, bạn bè ở nhà đang chờ mình.
Nhưng được cán bộ.
Chỉ huy đồn động viên tư tưởng thì em cũng yên tâm tư tưởng để mà thực hiện tốt nhiệm vụ.
Nhưng mà đối với em thì với tư cách là một người lính thì mình phải gạt qua những cảm xúc cá nhân đi.
Mà thực hiện cho tròn nhiệm vụ của một người lính là bảo vệ vững chắc an ninh biên giới để.
Hôm nay, từ sáng sớm, các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Tà Nốt cùng chị em Hội Phụ nữ xã Lộc Thiện tổ chức gói bánh tét ngay tại đồn.
Gần 300 chiếc bánh tét được gói sẽ trở thành quà Tết được trao đến tận tay cho những hộ nghèo, hộ có hoàn cảnh khó khăn sau khi đã được nấu chín.